Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình hôm nay, thứ năm ngày 28 tháng 4.
Vâng thưa quý vị, nguyên tắc 5K được áp dụng trong bối cảnh hiện nay khi mà cuộc sống đã trở lại bình thường.
Thì liệu có còn phù hợp hay không?
Trước những khuyến cáo không nên chủ quan trước những biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
Cần có những giải pháp nào để đảm bảo linh hoạt, tái khởi động lại cuộc sống bình thường mới?
Đó là vấn đề mà ở phần sau của chương trình chúng tôi sẽ có những trao đổi, phân tích cụ thể cùng với chuyên gia.
Nhưng trước tiên, xin mời quý vị và các bạn cùng đến với những tin tức đáng chú ý mà chúng tôi vừa cập nhật trong điểm nóng an ninh trật tự.
Liên quan đến vụ cấp chứng nhận quyền sử dụng đất khống để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 5 ngân hàng trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Mới đây, công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố Chu Sĩ Mởn, chú tại tỉnh Gia Lai, nguyên trưởng phòng tài nguyên và môi trường Ia Grai.
Hiện giữ chức bí thư đảng ủy xã Ea Yok, huyện Rai và Phan Trung Trường, xã Ea Đê, huyện Ia Grai, nguyên phó chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Ia Grai.
Về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Chỉ vì muốn có tiền để trả lương cho công nhân, Nguyễn Đình Vân chú huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Đã lên mạng đặt mua một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để mang đi thế chấp cho một người tại huyện Châu Thành.
Nhằm lừa đảo chiếm đoạt 2,5 tỷ đồng. Hiện Vân đã bị công an tỉnh Tây Ninh tạm giữ.
Mặc dù không có tiền, nhưng tự gian dối mình là Việt kiều có nhiều tiền, thành lập doanh nghiệp bất động sản.
Sau đó bán đất nền của doanh nghiệp khác làm chủ đầu tư để chiếm đoạt 23 tỷ đồng.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa tuyên phạt Đoàn Thị Vi, trú tại Thừa Thiên Huế, 20 năm tù.
Và Ngô Thị Cúc Hoa, sinh năm 1971, trú tại Đà Nẵng, 14 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trần Minh Quang cùng với một đối tượng tên Kiệt trú tại thành phố Hồ Chí Minh dùng 2 triệu tiền thật.
Đổi lấy 4 triệu tiền giả, rồi dùng tiền giả này để mua hàng hóa, sau đó nhận lại tiền thừa là tiền thật để tiêu xài cá nhân.
Khi hai đối tượng mua đồ tại cửa hàng Phúc Tây tại Vĩnh Long thì bị chủ cửa hàng phát hiện tiền giả.
Nên chi hô và bắt được Quang, còn Kiệt đã chạy thoát.
Lực lượng công an tỉnh Vĩnh Long đã thu hồi được 3 tờ tiền giả mệnh giá 500.000 đồng và đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Vì không thích người lạ đến buôn nên Y Quân Nie đã rủ nhóm bạn đi đánh.
Khi thấy nạn nhân cùng bạn đang ngồi chơi thì Iquanie và Roma Alen cầm gậy lao vào đánh tới tấp vào đầu.
Những nạn nhân bị chấn thương sọ não với tỷ lệ thương tật 48%.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa bắt tạm giam Iquanie và Rma Allen, cùng trú tại xã Phụng Một, huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk.
Về tội giết người.
Thưa quý vị, 47 năm trước, đúng 9 giờ ngày 29 tháng 4 năm 1975, cờ giải phóng tung bay trên đảo Trường Sa.
Giải phóng kịp thời các đảo thuộc quần đảo Trường Sa là chiến công đặc biệt xuất sắc có ý nghĩa chiến lược của quân và dân ta.
Trong cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975.
Để kỷ niệm ngày giải phóng quần đảo Trường Sa.
Những ngày này thì rất nhiều đơn vị đoàn công tác trong cả nước đã có những chuyến thăm động viên quân dân trên huyện đảo Trường Sa.
Và cán bộ chiến sĩ nhà giàn JK1.
Và quan trọng hơn là khi trở về, câu chuyện mà họ chia sẻ trên mạng xã hội sau chuyến đi đến biển đảo quê hương.
Đã góp phần lan tỏa và ý thức được trách nhiệm của mình đối với mỗi tấc đất, ngọn sóng nơi biển trời thiêng liêng.
Cha ông ta đã đổ bao công sức máu xương để gìn giữ.
Tôi đã đi khắp mọi miền Tổ quốc.
Nhưng chuyến đi ý nghĩa nhất ở tuổi 29 mà tôi có được.
Đó là hành trình đến với biển đảo quê hương.
Đó là cảm xúc của một thanh niên công an trong những ngày tháng tư rực nắng.
Vượt hơn 1.300 hải lý, đến với 9 điểm đảo và nhà giàn DK1.
Và đó cũng là cảm xúc của biết bao người đã được đến với nơi biển trời thiêng liêng.
Mà cha ông ta đã đổ bao công sức xương máu, giữ gìn suốt.

Hình ảnh tự hào khi đặt chân đến biển đảo.
Bao cảm xúc thân thương khi đến thăm nhân dân và những người lính đảo đã được cư dân mạng.

Đặc biệt trong những ngày này, nhớ về thời khắc giải phóng từng đảo, đi đến giải phóng hoàn toàn quần đảo Trường Sa.
Càng khiến cư dân mạng thêm trân trọng và biết ơn những công hiến hy sinh của cha ông.
Ngày 25 tháng 4 năm 1975, ta giải phóng đảo Sơn Ca.
10 giờ 30 phút ngày 27 tháng 4, ta làm chủ đảo Nam Yết.
10 giờ 20 phút ngày 28 tháng 4, ta hoàn toàn làm chủ đảo sinh tồn.
Và đến 9 giờ sáng ngày 29 tháng 4, phân đội chiến đấu cuối cùng của Lữ đoàn 126 đổ bộ làm chủ đảo Trường Sa.
Cờ giải phóng đã tung bay trên hòn đảo lớn nhất, hòn đảo thứ năm và cũng là cuối cùng mà quân ngụy Sài Gòn đóng giữ ở quần đảo Trường Sa.
Sau khi giải phóng năm đảo trên quần đảo Trường Sa năm 1975.
Tiếp tục thực hiện nhiệm vụ cấp trên giao về củng cố xây dựng Trường Sa.
Quân chủng Hải quân đã nhanh chóng triển khai lực lượng, đóng giữ thêm 16 đảo, nâng tổng số lên 21 đảo với 33 điểm đóng quân.
Sự hy sinh thầm lặng của người lính để có được một Trường Sa xanh ngát như ngày hôm nay, thật không có gì diễn tả được.
Vô cùng biết ơn tất cả các anh, tôi đọc mà rưng rưng nơi khóe mắt.
Thật xúc động, kính cẩn nghiêng mình trước vong linh các anh hùng liệt sĩ.
Chân thành cảm ơn sự hy sinh của các bậc tiền nhân.
Để chúng ta có Tổ quốc hôm nay.
Luôn nhớ công ơn và sự hy sinh của các anh hùng vì Tổ quốc thân yêu.
Là một người Việt Nam, tôi tự hào về thế hệ cha ông đi trước đã xây dựng nên một Tổ quốc Việt Nam tươi đẹp như ngày hôm nay.
Xin cúi đầu chào các anh hùng liệt sĩ, những người đã ngã xuống để Tổ quốc được trường tồn.
Không chỉ tự hào về chiến công của quân và dân ta trên quần đảo Trường Sa.
Góp phần vào thắng lợi của cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975.
Được chứng kiến sự đổi thay của Trường Sa hôm nay.
Với những người dân và những người lính đảo vẫn bền gan, vững chí bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng.
Trở thành điểm tựa, niềm tự hào của đất liền.
Cư dân mạng càng thêm yêu và ý thức được trách nhiệm của mình với biển đảo quê hương.
Kính cẩn nghiêng mình trước những người chiến sĩ đã không tiếc xương máu, tuổi thanh xuân.
Để bảo vệ từng tấc đất của quê hương.
Chúng tôi, những thế hệ sinh ra trong thời bình.
Sẽ nguyện giáo dục con em luôn tự hào, biết ơn thế hệ cha anh đi trước.
Xin chân thành cảm ơn và ngưỡng mộ những người con đất Việt.
Đã sống, chiến đấu, bảo vệ và xây dựng những hòn đảo yêu thương của đất Việt.
Các thế hệ sau nhất định sẽ luôn ghi nhớ và sống xứng đáng với tình yêu này.
Luôn luôn nhớ tới sự hy sinh anh dũng bất khuất.
Của các anh, chúng tôi nguyện phấn đấu hết sức mình để bảo vệ sự toàn vẹn của Tổ quốc.
Còn nhiều người vẫn ấp ủ ước mơ được một lần ra thăm Trường Sa.
Ngày ngày, mỗi con sóng dội vào Trường Sa.
Vẫn rung động đến trái tim mỗi người dân đất Việt.
Bởi trái tim người Việt luôn cùng nhịp đập với Trường Sa thân yêu.
Hãy cùng lan tỏa niềm tự hào về mỗi tấc đất, ngọn sóng nơi biển trời thiêng liêng Trường Sa.
Trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Chính vì tầm quan trọng của đèn tín hiệu, hiện nay không chỉ những tuyến đường chính mà ngay cả những con đường trong ngõ, trong phố trên địa bàn Hà Nội cũng được lắp đặt.
Vâng, vậy người điều khiển phương tiện tham gia giao thông sẽ chấp hành đèn tín hiệu tại các con đường phụ như thế nào? Câu chuyện giao thông ngày hôm nay sẽ giúp chúng ta giải đáp câu hỏi này.
Tuy nhiên với tâm lý là đường trong ngõ, nhiều người vẫn vô tư vi phạm vượt đèn đỏ gây mất an toàn giao thông.
Không đông đúc, không ùn tắc như những ngã tư tại các tuyến đường chính.
Thay vào đó là sự thông thoáng tại nút giao có lắp đặt đèn báo tín hiệu.
Có lẽ vì thông thoáng nên nhiều người đã vít ga vụt qua ngã tư khi đèn báo dừng lại.
Không chỉ xe máy mà ngay cả ô tô cũng cố tình làm ngơ đèn tín hiệu.
Nguyên tắc thì vượt là vi phạm rồi.
Ở ngoài thì có thể.
Là cái cảm giác nó đông người thì người ta không vượt.
Nhưng trong này thì người ta cảm giác ít người.
Cảm thấy cảm giác an toàn thì người ta có thể vượt thôi.
Ở ngoài thì đông người nó không vượt.
Vốn dĩ đã lộn xộn, gây mất an toàn giao thông bởi tình trạng họp chợ.
Thêm vào đó là ý thức của người dân khi điều khiển phương tiện, cố tình vượt đèn đỏ.
Khiến cho tình trạng giao thông tại đây trở nên phức tạp và mất an toàn giao thông.
Hàng quán bán rong chiếm lối đi.
Mái che, ô dù, che đèn tín hiệu.
Nếu chỉ nhìn cách di chuyển của những phương tiện này.
Thì không ai nghĩ tại đây có đặt đèn báo tín hiệu.
Thế nhưng tất cả các phương tiện này đã vi phạm.
Bởi chính thời điểm đó, đèn báo tín hiệu đã chuyển sang màu đỏ.
Những thời điểm khác, có xe dừng nhưng cũng có không ít xe cứ thế đi thẳng.
Tôi thấy ở các cái ngã tư này thì cũng đang hơi lộn xộn.
Bởi vì ở trong hẻm chưa được như ngoài đường chính.
Thấy nhiều người không đội mũ bảo hiểm này.
Rồi thì đèn đỏ họ cứ đi thế.
Chứ ở ngoài đường chính thì tôi thấy là.

Thì cũng chưa được nghiêm như ở ngoài kia.

Đèn báo tín hiệu được lắp đặt một phần không nhỏ nhằm thay thế sự có mặt và điều tiết trực tiếp của lực lượng chức năng.
Vậy nên, ý thức của người điều khiển phương tiện là thước đo lớn nhất để đánh giá sự hiệu quả của đèn tín hiệu.
Khi đèn tín hiệu ngừng hoạt động sẽ dẫn đến tình trạng người điều khiển phương tiện mất phương hướng.
Thế nhưng, ngay cả khi hoạt động thì không ít người lại cố tình lãng quên nó để biến mình thành người vi phạm.
Vi phạm như thế này chính là vi phạm với chính ý thức của bản thân.
Trong phòng chống dịch COVID-19 được thực hiện suốt hơn 2 năm qua đã góp phần quan trọng vào thành quả chống dịch của Việt Nam.
Tuy nhiên, thời gian gần đây khi Việt Nam đã hoàn toàn mở cửa, học sinh đến trường, cơ quan doanh nghiệp tổ chức đi làm bình thường.
Cùng với đó là du lịch, lễ hội, các khu vui chơi giải trí mở cửa thì quy định này liệu có còn phù hợp?
Cùng bàn luận về vấn đề này, trong Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay đã mời đến trường quay Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Cố vấn Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng tại Việt Nam.
Trước tiên thì trân trọng cảm ơn ông đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay ạ.
Vâng, thưa ông, nguyên tắc 5K được áp dụng trong bối cảnh hiện nay khi mà cuộc sống đã trở lại bình thường thì liệu có còn phù hợp không và vì sao?
Vâng, các bạn biết thì chúng ta cũng nên hiểu biết về cái bản chất của cái 5K.
5K đây là những cái biện pháp mà chúng tôi vẫn gọi là dự phòng không đặc hiệu để phòng chống các cái bệnh truyền nhiễm, đặc biệt là phòng chống các bệnh lây truyền theo đường hô hấp, thế và cũng có thể lây truyền theo đường tiêu hóa.
Vừa qua chúng ta thực hiện 5K này, cúm như tay chân miệng, các cái bệnh tiêu hóa nó đã giảm đi rất nhiều.
Thế nhưng mà trước kia chúng ta không gọi là 5K, mà khi mà có Covid 19 phức tạp quá thì chúng ta.
Đẩy lên, gọi là đưa ra một cái khái niệm để cho người dân dễ thực hiện và mọi người dân thực hiện trước cái đại dịch như vậy.
Thế thì ở đây chúng tôi muốn nói rằng là có những ý kiến bảo là 4K, có những ý kiến là chuyển 2K, nhưng mà tôi cho rằng hoàn toàn là nó cũng không phù hợp.
Mà ở đây chúng ta nên đặt vấn đề rằng là áp dụng cái biện pháp này trong cái hoàn cảnh nào.
Và áp dụng theo những cái cách thức.
Hình thức nào.
Ví dụ như là khi nào thì áp dụng ca nào là chính và không áp dụng được ca nào.
Và cái nào là vấn đề là chúng ta bỏ đi, ví dụ như là vấn đề khai báo y tế chẳng hạn.
Thế thì ở đây chúng ta phải nói rằng là khi chúng ta nới lỏng tất cả các hoạt động rồi, chúng ta nới lỏng không cấm đi lại nữa rồi cho giao lưu thì.
Chúng ta cũng thể xác định là khẩu trang chẳng hạn, khi nào lúc nào nó đeo được, lúc nào không đeo được.
Khử khuẩn tôi cho rằng là chúng ta vẫn cần thiết.
Thì bộ khẩu trang thì khi mà chúng ta tiếp xúc gần với những người mà nghi ngờ có triệu chứng hoặc những người có cái triệu chứng rát họng rồi sốt chẳng hạn, thì chúng ta phải đeo khẩu trang để phòng bệnh cho những người khác.
Thì khử khuẩn không những tốt cho cái việc phòng bệnh cho bệnh Covid-19 mà phòng bệnh cho cả các cái bệnh tiêu hóa khác.
Tổ chức Thế giới nói rằng là khi mà rửa tay bằng xà phòng đã giảm được 40% nguy cơ.
Các cái bệnh truyền nhiễm lây truyền theo đường hô hấp và tiêu hóa rồi.
Thế thì ở đây tôi muốn nói rằng là chúng ta chuyển từ cái hình thức là từ bắt buộc sang có thể là khuyến cáo, sang có thể là khuyến khích và có thể là tự nguyện của người dân.
Và đặt ở trong cái bối cảnh như thế nào.
Nhưng đặc biệt là lưu ý giữa cái môi trường kín, rồi vấn đề là tiếp xúc đông người.
Và đặc biệt là những cái người mà đang có những cái triệu chứng nghi ngờ Covid-19.
Vâng, như vậy là trong từng bối cảnh và đối với mỗi trường hợp thì cần có cái sự quy định 5K cần có những cái thay đổi sao cho phù hợp, đúng không ạ?
Và mới đây thì Bộ Giáo dục và Đào tạo thì đã yêu cầu các địa phương và trường học thì không bắt buộc các em đeo khẩu trang và giãn cách trong lớp và được sử dụng điều hòa.
Và từ 0 giờ ngày 27 tháng 4 thì Bộ Y tế đã dừng khai báo y tế đối với người nhập cảnh.
Ở tất cả các cửa khẩu và sắp tới thì sẽ bỏ khai báo y tế trong nước và truy vết nội địa.
Rõ ràng đây là một cái sự thay đổi trong việc áp dụng 5K trong bối cảnh mới.
Theo ông thì tác động của việc này như thế nào ạ?
Ngay cả trước thì tôi muốn nói rằng là tôi cũng đã có khuyến cáo Bộ Giáo dục.
Ví dụ như là những cái trẻ em mà mầm non nó nhỏ không cần đeo khẩu trang bởi vì nó ảnh hưởng đến đường thở của khác.
Nhưng mà những cái trẻ em lớn thì cũng có để đeo khẩu trang.
Khi nó tự nguyện.
Thế còn vừa qua chúng ta bỏ nhập cảnh đấy là cái mà cái hình thức là rất rất đúng.
Bởi vì hiện nay cái số người nhập cảnh vào mà nhiễm covid 19 nó rất ít.
Thế và chúng ta có thể chuyển sang cái hình thức khác.
Nghĩa là chuyển từ cấm đoán, cấm cái việc mà bắt buộc phải cho nhập cảnh, phải khai báo y tế.
Mà chúng ta khi mà kiểm soát rủi ro, nghĩa là giả sử có biến chủng mới.
Giả sử một cái đoàn khách đó bị thì chúng ta lật lại những cái.
Mà danh sách người ta đã vào để mà chúng ta kiểm soát được dịch bệnh.
Và ở đây là chúng ta khuyến khích được khách vào.
Và để chúng ta cũng tránh những cái phiền phức cho các em học sinh đi học, vân vân.
Và tôi thấy là thể hiện là chúng ta đã chuyển từ cái việc mà cấm đoán sang kiểm soát rủi ro.
Chúng ta đã nới lỏng đồng bộ.
Và chúng ta cũng thực hiện phòng bệnh trong những cái điều kiện nào mà thôi.
Chứ nếu như mà chúng ta.
Trong cái địa kiện này mà chúng ta vẫn cứ bắt buộc, chúng ta vẫn cứ cấm đoán hết.
Thì chắc là chúng ta lại không cân đối được giữa cái việc mà kiểm soát dịch bệnh và làm ăn kinh tế.
Và chúng ta thấy rằng là nguy cơ đến đâu đáp ứng đến đó.
Tránh cái đáp ứng thái quá mà gây ảnh hưởng tới kinh tế xã hội.
Vâng, nhưng rõ ràng chúng ta thấy rằng là việc đó thì mới chỉ áp dụng cho một vài trường hợp, cho một vài đối tượng thôi.
Theo ông thì ở quy mô lớn hơn chúng ta có cần một cái quy định mới một cách thống nhất cho tất cả mọi người hay không ạ?
Về thực tế thì.
Đúng là như vậy.
Nhưng mà thực tế các bạn biết rằng là chúng ta đã nới lỏng tất cả.
Chúng ta cũng chẳng bắt buộc cái gì nhiều lắm nữa.
Khẩu trang trước kia là có một cái giai đoạn là đi công cộng phải đeo khẩu trang.
Rồi ra ngoài nhà đã phải đeo khẩu trang bắt buộc, không có tới xử phạt.
Nhưng giờ các bạn thấy chúng ta có xử phạt hay không?
Đâu, đúng không?
Thế nhưng mà tôi vẫn nói rằng là chúng ta phải linh hoạt chuyển từ những cái mà từ bắt buộc sang khuyến cáo.
Rồi sang khuyến khích, rồi sang.
Thế thì chúng tôi nghĩ rằng là cũng có những cái làm sao là chính sách đã ban hành rồi nó không phù hợp thì chúng ta cũng có những thay đổi để cho các cái địa phương dễ thực hiện và nó theo đúng cái tình hình thực tế.
Và ví dụ như là có những cái mà tôi nói sâu về khẩu trang, ví dụ như là đi xe buýt rồi đi máy bay chúng ta vẫn nên đeo khẩu trang, rồi tiếp xúc đông người vẫn nên đeo khẩu trang.
Thế hoặc là có những cái chỗ về không tụ tập được thì chúng ta cũng không bắt là phải giãn cách nữa.
Nhưng mà nếu như người ta tự nguyện là.
Những cái người già, người bệnh nền mà người ta lại tránh tiếp xúc với những cái người mà nguy cơ cao, khi mà người ta nếu mà bị Covid-19 người ta bị ảnh hưởng nhiều thì người ta thực hiện tốt các biện pháp phòng bệnh chết.
Ở nhiều nước trên thế giới cũng như là ở Việt Nam đã thiết lập lại cuộc sống bình thường mới.
Tuy nhiên thì Tổ chức Y tế Thế giới vẫn đưa ra cảnh báo về những diễn biến khó lường của dịch Covid-19, đặc biệt là biến chủng mới, và yêu cầu vẫn phải có những biện pháp phòng ngừa và sẽ.
Được phép chủ quan trước đại dịch.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi cách thức chống dịch của một số nước trên thế giới trong clip sau đây.
Anh từ tuần trước đã không còn yêu cầu đeo khẩu trang nơi công cộng, đồng thời loại bỏ việc phải trình hộ chiếu vaccine khi đến các địa điểm công cộng.
Nhưng một quy định vẫn giữ nguyên là những người dương tính với COVID-19 phải cách ly.
Na Uy bỏ lệnh cấm phục vụ đồ uống có cồn sau 11 giờ tối và quy định cấm tụ tập riêng trên 10 người.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều quốc gia đi theo con đường riêng.
Italia đã thắt chặt quy định với hộ chiếu vaccine, yêu cầu phải có kết quả xét nghiệm âm tính trong 48 giờ trước khi vào ngân hàng và bưu điện.
Bên cạnh đó, những người trên 50 tuổi không tiêm vaccine đối mặt với hình phạt 100 euro.
Tại Đức, nơi số ca mắc mới COVID-19 tiếp tục lập kỷ lục, quy định hạn chế với tụ tập riêng và yêu cầu người dân trình hộ chiếu vaccine khi đến các cửa hàng không cần thiết vẫn duy trì.
Vâng, như vậy chúng ta thấy rằng là các nước cũng đã có những biện pháp khác nhau.
Để thích ứng với tình hình mới.
Vậy thì chúng ta học được những điều gì từ những biện pháp này ạ?
Có những nước người ta vẫn đặt cái vấn đề Covid 19 là vấn đề y tế công cộng rất là lớn, như là Trung Quốc chẳng hạn.
Có những nước là người ta vẫn áp dụng các cái biện pháp chặt chẽ hơn Việt Nam.
Cũng có những nước.
Người ta nới lỏng rất là nhiều.
Người ta không bắt khai báo y tế, thậm chí không bắt xét nghiệm rồi không bắt các cái đeo khẩu trang.
Nhưng có những nước người ta tuyên bố thành bệnh đặc hữu nhưng mà người ta vẫn bắt đeo khẩu trang.
Người ta vẫn hạn chế cái khi mà tụ tập ăn uống.
Thế thì ở Việt Nam của chúng ta phải là, tôi vẫn nói rằng là chúng ta phải thích ứng một cách linh hoạt, an toàn và kiểm soát dịch hiệu quả.
Và đánh giá đúng nguy cơ.
Nguy cơ đến đâu đáp ứng đến đó.
Nếu mà đáp ứng không tới thì ảnh hưởng tới cái thì không chống dịch. Nhưng.
Đáp ứng mà quá thì ảnh hưởng tới an sinh xã hội và an sinh người dân.
Và thậm chí là ví dụ như chúng ta vẫn lúc này chúng ta vẫn bắt khai báo y tế mà quá thì người ta không nhập cảnh vào, vân vân.
Thế thì chúng ta phải đáp ứng rất linh hoạt.
Nhưng có một số những cái mà tôi cho rằng là cần thiết phải đặt ra, nhất là chúng ta vẫn phải cẩn trọng với Covid 19.
Bởi vì tổ chức thế giới vẫn nói rằng nó có nhiều cái phức tạp.
Cái thứ hai là cái quan trọng thứ hai là chúng ta đánh giá đúng nguy cơ, theo sát tình hình và nguy cơ đến đâu đáp ứng đó và đưa ra những cái chính sách phù hợp nhất, đáp ứng chuẩn bị một cách phù hợp nhất.
Và Bộ Y tế hiện nay cũng đang xây dựng hai kịch bản.
Kịch bản thứ nhất là dịch nó nặng lên.
Và biến chủng và dịch bệnh.
Cảnh thứ hai là đi dần về cái nó nhẹ đi.
Thế và cái thứ ba là cái dự phòng của người dân là vô cùng quan trọng.
Và dự phòng chúng ta áp dụng được trong những cái hoàn cảnh và trong những cái điều kiện nào.
Chúng ta thấy rằng là sau dịch thì ý thức của người dân cũng đã có những bước tiến mới, có sự thay đổi.
Và nhờ những cái quy định 5K thì đa số người dân cũng đã hình thành một số những thói quen tốt như là về vệ sinh phòng bệnh, đeo khẩu trang, sát khuẩn tay.
Vậy theo ông thì về phía người dân chúng ta cần áp dụng những cái biện pháp 5K như thế nào để thích ứng với tình hình mới và giữ được thành quả chống dịch ạ?
Như tôi vừa nói, cái 5K là cái áp dụng theo cái đấy là biện pháp dự phòng cá nhân và rất cần thiết.
không phải chỉ phòng với covid mười chín mà phòng
Phòng bệnh cho các cái bệnh khác.
Và nhưng mà chúng ta áp dụng trong những cái lĩnh vực nào, trong cái chỗ nào, trong cái hình thức nào.
Đấy là ví dụ như là, nhưng đặc biệt là để ý tới những cái môi trường kín.
Thế rồi những cái chỗ đông người, rồi những cái vấn đề mà chúng ta là những cái người già, người bệnh nền.
Rồi những cái người mà chưa đi tiêm được vaccine, bởi vì khi nhiễm Covid 19 thì cái việc mà nó chuyển nặng và chúng ta phải đi nhập viện đấy, vân vân.
Chúng ta cũng cần phải có được cái thông thái trong cái áp dụng từng cái ca.
Ví dụ như là khẩu trang như đấy, nhưng mà khử khuẩn thì chúng ta.
Tất cả các cái lúc nào mà chúng ta điều kiện là chúng ta đều tiến hành là khử khuẩn, rửa tay với xà phòng.
Thế rồi vấn đề là khi mà có những cái người mà bị có những triệu chứng sốt, đau họng hoặc là nghi ngờ.
Covid-19 thì chúng ta cần xét nghiệm để mà chúng ta áp dụng cái việc phòng bệnh cho người khác và người khác cũng tự áp dụng phòng bệnh cho mình.
Như vậy là điều quan trọng nhất sau khi thiết lập lại cuộc sống bình thường mới thì vẫn là ý thức của người dân để bảo vệ sức khỏe của chính bản thân mình và cho cộng đồng.
một lần nữa thì xin được cảm ơn phó giáo sư thượng nhân sĩ trần tóc phu đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay